Tiến hành chiến dịch không kích các tay súng thuộc tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng tại thành phố Raqqa, vốn được xem là thành trì của IS ở miền trung Syria. Trong cuộc gặp với người đồng cấp Mỹ Barack Obama bên lề hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 diễn ra tại Trung Quốc.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan cho biết cần phải truy đuổi các tay súng IS ra khỏi Raqqa ở Syria mà phía Mỹ đang cân nhắc ý tưởng phối hợp với nước này.
Tuy nhiên, ông Erdogan nhấn mạnh giới chức quân sự hai bên cần có thêm các cuộc thảo luận.
Tuyên bố của nhà lãnh đạo Thổ Nhĩ Kỳ được đưa ra 2 tuần sau khi Ankara triển khai một chiến dịch quân sự trong lãnh thổ của Syria.
Nhiệm hỗ trợ lực lượng đối lập Syri tiêu diệt IS ở thị trấn biên giới Jarablus.
Việc giải phóng thành phố này được kỳ vọng sẽ tạo bước ngoặt cho cuộc xung đột đã kéo dài sang năm thứ sáu tại Syri.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe hôm nay công bố sẽ cho Myanmar vay trị giá hơn 1 tỷ đô la Mỹ để hỗ trợ phát triển nông nghiệp và xóa đói giảm nghèo.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe và cố vấn nhà nước Myanmar bà Aung San Suu Kyi hôm nay đã có cuộc hội đàm.
Bên lề các hội nghị cấp cao của Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN ở thủ đô Viêng Chăn của Lào.
Tại cuộc gặp, hai bên nhất trí sẽ nỗ lực hợp tác vì sự phát triển của Myanmar, trong đó có khoản cho vay trị giá 125 tỷ yên.
Tương đương với 1,23 tỷ đô la Mỹ của Nhật Bản để hỗ trợ phát triển nông nghiệp và các chương trình xóa đói giảm nghèo.
Thủ tướng Abe khẳng định Nhật Bản mong muốn khuyến khích đầu tư vào lĩnh vực tư nhân tại Myanmar thông qua phối hợp công tư toàn diện.
Cố vấn nhà nước Myanmar bà Aung San Suu Kyi nhấn mạnh chính phủ sẽ thúc đẩy đầu tư nước ngoài cũng như áp dụng luật đầu tư mới.
Ngoài các vấn đề hợp tác song phương, hai nhà lãnh đạo cũng trao đổi quan điểm về hợp tác khu vực và quốc tế.
Bộ Thương mại Mỹ vừa thông báo, chính quyền nước này sẽ tiếp tục mở rộng danh sách trừng phạt các công ty của Nga do liên quan đến cuộc xung đột tại Ukraine.
Theo hãng tin TASS của Nga, thông báo của cơ quan chuyên ngành Bộ Thương mại Mỹ cho biết.
Chính quyền nước này một lần nữa mở rộng danh sách các công ty chịu trừng phạt do liên quan đến cuộc xung đột tại Ukraine.
Việc áp dụng trừng phạt đối với các công ty tổ chức là do bổ sung thêm nhiều yêu cầu cấp phép và hạn chế tiếp cận, với đa số các trường hợp được miễn xin phép đối với xuất khẩu, tái xuất khẩu và chuyển giao trong nước.
Theo đó, Bộ Thương mại Mỹ sẽ thêm vào danh sách trừng phạt 81 công ty và tổ chức, trong đó có 75 công ty tổ chức có liên quan đến Nga.
Bảy công ty tổ chức có liên quan đến Crimea và hai công ty tổ chức có liên quan đến Hồng Kông và Ấn Độ.
Quan hệ giữa Đức và Thổ Nhĩ Kỳ đang ngày càng xích lại gần nhau hơn khi Bộ Quốc phòng Đức vừa lên kế hoạch đầu tư hàng chục triệu euro tại căn cứ không quân Incirlik ở Thổ Nhĩ Kỳ.
Theo tờ báo Tấm gương của Đức, Bộ Quốc phòng nước này đã thống nhất kế hoạch tiếp tục với vai trò hỗ trợ lực lượng liên quân chống tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng ở Thổ Nhĩ Kỳ.
Bộ này quyết định chi 58 triệu euro cho căn cứ quân sự Incirlik, trong đó 26 triệu euro.
Sẽ dùng để xây dựng một sân bay riêng dành cho máy bay do thám, cũng như những doanh trại tạm trú cho binh sĩ của Đức.
Ngoài ra, 32 triệu euro dùng để xây dựng một trung tâm chỉ huy trong chiến dịch chống IS.
Kể từ khi bắt đầu sứ mệnh chống IS, Đức phải nhờ sự giúp đỡ của Mỹ và kỹ thuật của các đồng minh khác.
Khoản ngân sách đầu tư này được xem là cấp thiết đối với lực lượng binh sĩ Đức đang triển khai ở Incirlik.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.